Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới đã ghi nhận hơn 2,3 triệu ca nhiễm.
Trong đó có hơn 160.000 trường hợp tử vong và gần 600.000 người được chữa khỏi.
Riêng tại châu Âu, dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mạng của hơn 100.000 người.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Italia vẫn là quốc gia có số ca tử vong cao nhất châu Âu.
Nhưng số ca điều trị tích cực tại nước này tiếp tục có xu hướng giảm.
Italia hiện có 25.007 ca nhập viện.
Trong đó số ca phải điều trị tích cực là 2.733, giảm 79 trường hợp.
Trong khi đó tại Tây Ban Nha, Thủ tướng Pedro Sánchez thông báo.
Sẽ gia hạn lệnh phong tỏa toàn quốc đến ngày 9 tháng 5 tới.
Trong bối cảnh quốc gia này đến nay đã ghi nhận tới 194.416 ca nhiễm.
Trong đó có 20.639 ca tử vong.
Còn tại Pháp cũng ghi nhận thêm 642 ca tử vong.
Tại các bệnh viện và các bệnh xá trong vòng 24 giờ qua.
Con số này thể hiện mức giảm mới trong số bệnh nhân tử vong.
Tại các bệnh viện và trung tâm chăm sóc tích cực.
Thổ Nhĩ Kỳ hiện đã vượt qua Iran.
Và lần đầu tiên trở thành quốc gia có số ca nhiễm cao nhất ở Trung Đông.
Số ca nhiễm COVID-19 tại đây đã tăng thêm 3.783 lên 82.392 ca.
Trong khi tổng số người thiệt mạng vì COVID-19 là 1.890 ca.
Ngoài ra, Thổ Nhĩ Kỳ đã có tổng cộng 10.453 bệnh nhân hồi phục.
Tại Đông Nam Á, Philippines hiện là quốc gia có số ca nhiễm bệnh cao nhất khu.

Số người tử vong tại đây cũng đã tăng lên 400 người.
Singapore cũng xác nhận thêm 942 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 lên 5.992 người.
Đa số các ca nhiễm mới đều là những lao động nước ngoài.
Trong khi đó, Thái Lan cho biết sẽ xem xét nới lỏng các biện pháp hạn chế vào tuần tới.
Nếu số ca nhiễm mới tiếp tục giảm.
Malaysia cũng công bố thêm 54 ca nhiễm mới trong ngày 18 tháng 4.
Mức tăng thấp nhất trong ngày ở nước này kể từ khi chính phủ áp đặt các lệnh phong tỏa.
Và giãn cách xã hội từ ngày 18 tháng 3.